Trọng xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế thuộc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh, công ty AIC và các đơn vị có liên quan. Ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Nhân Chiến, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh về tội nhận hối lộ.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố, bắt tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 3 cán bộ Trung tâm Khuyến công và Tư vấn Phát triển Công nghiệp, Sở Công Thương Lâm Đồng, gồm Lê Phước Long, Giám đốc, Lê Như Nguyễn Thái Bình, Phó Giám đốc và Ngô Văn Thành, phụ trách phòng hành chính tổng hợp để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ năm 2016 đến năm 2019, trung tâm đã.
Nhiều hợp đồng thực hiện các gói thầu tư vấn, khảo sát xây dựng, lập báo cáo kinh tế kỹ thuật xây dựng các công trình phát triển lưới điện trên địa bàn các huyện với số tiền hơn 29,3 tỷ đồng.
Để rút được số tiền do chủ đầu tư thanh toán ra khỏi hệ thống sổ sách kế toán.
Ban giám đốc trung tâm đã chỉ đạo Ngô Văn Thành hợp thức hóa hồ sơ bằng cách ký khống hợp đồng với hai hộ kinh doanh mà không thực hiện công việc.
Hành vi của ba bị can này đã gây thất thoát một phần chênh lệch nguồn thu, chi, dịch vụ để trích lập và phân phối các quỹ tổng số tiền gần 2,7 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Lập nhiều dây hụi khống, mạo danh hụi viên để hốt hụi nhằm chiếm đoạt hơn 1,2 tỷ đồng.
Đối tượng Châu Thị Tròn, trú tại xã Hưng Phú, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố, bắt tạm giam.
Để điều tra xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2016, Tròn đứng ra làm chủ nhiều dây hụi, thu hút đông đảo hụi viên tại địa phương tham gia.
Thời gian đầu, Tròn trung chi tiền đầy đủ để tạo lòng tin với các hụi viên.
Đến tháng 1 năm 2018, Tròn đã có hành vi gian dối, lập hụi khống, mạo danh hụi viên để hốt hụi, qua đó chiếm đoạt hơn 1,2 tỷ đồng.
Đến ngày 11 tháng 5 năm 2021, Châu Thị Tròn tuyên bố vỡ hụi.
Là lao động tự do nhưng Nguyễn Tiến Dũng, chú quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội vẫn thông tin tới nạn nhân.
Rằng bản thân có các mối quan hệ với các cơ quan tố tụng, có thể chạy án, từ đó chiếm đoạt số tiền 600 triệu đồng của nạn nhân.
Đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Nạn nhân bị Dũng lừa đảo trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Toàn bộ số tiền nhận được từ nạn nhân, Dũng đã chiếm đoạt, sử dụng tiêu xài và đầu tư kinh doanh trên mạng xã hội.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Tiến Dũng.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an thông báo ai là bị hại của các vụ án trên tiếp tục liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An để trình báo.
Công an xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa kịp thời phát hiện, xử lý 6 em học sinh mua hóa chất về tự chế pháo nổ để bán kiếm lời vào dịp Tết Nguyên đán.
Theo lời khai của nhóm học sinh này, các em đã lên mạng xã hội học cách chế tạo pháo nổ.
Sau đó đặt mua hóa chất trên các sản thương mại điện tử rồi cùng nhau thực hiện việc chế tạo pháo với mục đích là để đốt vào dịp Tết Nguyên đán và bán kiếm lời.
Rất may sự việc đã được lực lượng công an xã Hòa Hiệp phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Khám xét nơi ở của 6 em học sinh, công an thu giữ 4,8 kg hóa chất và 54 viên pháo tự chế cao từ 5.